Ngày 3 tháng 2 tại khu vực trước tượng đài Công an Nhân dân vì dân phục vụ, phố đi bộ Trần Nhân Tông, Hà Nội.
Đoàn nghi lễ Công an Nhân dân thuộc Bộ Tư lệnh Cảnh sát Cơ động đã tổ chức biểu diễn chương trình nghệ thuật Mừng Đảng, Mừng Xuân Giáp Thìn 2024.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an đã đến dự chương trình.
Đây là hoạt động nhằm tuyên truyền giáo dục truyền thống văn hóa lịch sử, phát huy tinh thần yêu nước, sức mạnh đại đoàn kết dân tộc.
Đồng thời lan tỏa không khí vui tươi, phấn khởi, cổ vũ động viên cán bộ, đảng viên, các tầng lớp nhân dân.
Tạo động lực thúc đẩy phong trào thi đua lao động sản xuất, học tập, công tác dịp đầu xuân.
Chương trình nghệ thuật Mừng Đảng, Mừng Xuân Giáp Thìn 2024 bao gồm 3 phần chính.
Tổ quốc trong trái tim người lính, Xuân chiến sĩ, Vinh quang Công an Nhân dân Việt Nam.
Thông qua hình thức hòa nhạc kèn, hát, múa, chương trình giới thiệu đến khán giả gần 20 tác phẩm.
Trong đó nhiều tác phẩm ca ngợi quê hương đất nước, người chiến sĩ công an đã đi cùng năm tháng.
Như Ca ngợi Tổ quốc, sáng tác nhạc sĩ Hoàng Vân, Đường chúng ta đi, sáng tác nhạc sĩ Huy Du, bài ca Cảnh sát cơ động, sáng tác nhạc sĩ An Thuyên.
Mặc dù trời mưa nhẹ, hàng trăm nghệ sĩ, chiến sĩ của đoàn nghi lễ Công an Nhân dân vẫn biểu diễn gần 2 tiếng đồng hồ.
Thu hút đông đảo cán bộ chiến sĩ, người dân và du khách đến xem cổ vũ.
Chương trình nghệ thuật Mừng Đảng, Mừng Xuân Giáp Thìn 2024 lần này là sự kiện văn hóa kỷ niệm 94 năm ngày thành lập Đảng.
Mùng 3 tháng 2 năm 1930, mùng 3 tháng 2 năm 2024.
Chào mừng kỷ niệm 50 năm ngày truyền thống lực lượng cảnh sát cơ động.
Tháng 4 năm 1974, 15 tháng 4 năm 2024.
Nhân dịp Tết Nguyên đán Giáp Thìn 2024.
Vào ngày hôm nay, Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an và lãnh đạo Công an tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đã đến thăm, động viên và tặng quà Công an xã Phong Hiền, Công an xã Phong Trương, huyện Phong Điền, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Thay mặt lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng ghi nhận và đánh giá cao sự cố gắng nỗ lực của Công an xã Phong Hiền.
Và công an xã Phong Trương thời gian qua, cũng như sự quan tâm, tạo điều kiện của cấp ủy chính quyền địa phương đối với lực lượng công an xã. Thứ trưởng Lê Quốc Hùng yêu cầu công an hai xã phải luôn gần.
Dân, sát dân, lúc dân cần, dân khó có công an, đồng thời cần tiếp tục phát huy những kết quả đạt được trong công tác bảo đảm an ninh trật tự.
Tập thể cán bộ chiến sĩ công an xã phải đoàn kết, đồng lòng, cố gắng vượt qua những khó khăn thử thách để hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ.
Giữ gìn an ninh trật tự trên địa bàn, góp phần xây dựng xã ngày càng phát triển.
Nhân dịp Tết Nguyên đán Giáp Thìn 2024, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng gửi lời chúc Tết đến cán bộ, chiến sĩ công an hai xã.
Cùng gia đình năm mới hạnh phúc, an khang thịnh vượng.
Cũng trong dịp này, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng đã trao tặng 1.000 phần quà trị giá 500 triệu đồng cho các gia đình có hoàn cảnh khó khăn.
Tại hai xã Phong Hiền và Phong Trương, huyện Phong Điền, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Tại những nơi đến thăm, Thứ trưởng Bộ Công an Lê Quốc Hùng cùng đại diện lãnh đạo Ủy ban nhân dân huyện Phong Điền.
Và đại diện nhà tài trợ đã ân cần thăm hỏi, tặng quà và chúc bà con nhân dân năm mới bình an, hạnh phúc, gặp nhiều may mắn.
Trước đó vào ngày 3 tháng 2, đoàn công tác của Bộ Công an do Trung tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn.
Đã đến thăm kiểm tra công tác thường trực chiến đấu, đảm bảo an ninh trật tự và chúc Tết đồn biên phòng Xuân Trường.
Công an xã Xuân Trường, huyện Bảo Lạc, Công an xã Thạch Lâm và Công an xã Thái Học của huyện Bảo Lâm, tỉnh Cao Bằng.
Tại các nơi đến, sau khi nghe các đơn vị lực lượng vũ trang trên địa bàn hai huyện Bảo Lạc và Bảo Lâm.
Báo cáo khái quát những kết quả nổi bật trong thực hiện nhiệm vụ năm 2023 và công tác sẵn sàng bảo vệ an ninh an toàn cho người dân.
Vui xuân đón Tết Giáp Thìn năm 2024. Thứ trưởng Nguyễn Văn Long biểu dương những thành tích các đơn vị đạt được trong thời gian qua.
Đồng thời đề nghị lực lượng công an các xã tiếp tục chủ động nắm chắc tình hình, kịp thời tham mưu với cấp ủy chính quyền địa phương.
Về công tác đảm bảo an ninh trật tự, phối hợp với các ban ngành đoàn thể thực hiện hiệu quả công tác phòng ngừa xã hội.
Đẩy mạnh đấu tranh với các loại tội phạm. Trước mắt, công an các xã nêu cao tinh thần trách nhiệm, bảo đảm an ninh trật tự.
Trong dịp Tết Nguyên đán Giáp Thìn để nhân dân vui xuân đón Tết an toàn, lành mạnh.
Trước thềm năm mới Xuân Giáp Thìn 2024, Thứ trưởng Nguyễn Văn Long đã trao quà Tết tặng công an các xã và đồn biên phòng Xuân Trường.
Và gửi tới toàn thể cán bộ chiến sĩ cùng gia đình lời chúc mừng năm mới sức khỏe, hạnh phúc, thành công.
Cùng ngày, tại hội trường huyện ủy Bảo Lạc, Thứ trưởng Nguyễn Văn Long đã chứng kiến các nhà hảo tâm, doanh nghiệp trao hơn 3.000 phần quà Tết cho người có công.
Gia đình chính sách, hộ có hoàn cảnh khó khăn của huyện Nguyên Bình, Bảo Lạc và huyện Bảo Lâm, Cao Bằng với tổng trị giá trên 1,5 tỷ đồng.
Tổng công ty Cổ phần Bảo Minh trao tặng 2.000 suất quà cho gia đình chính sách, người già neo đơn, trẻ mồ côi, người khuyết tật.
Người có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn huyện Bảo Lâm với tổng trị giá trên 1 tỷ đồng.
Nhân dịp này, đoàn cũng đến thăm tặng quà trường tiểu học Bản Trang, xã Thượng Hà, huyện Bảo Lạc và trường phổ thông dân tộc bán trú tiểu học và trung học cơ sở Thái học của huyện Bảo Lâm.
Nhân kỷ niệm 94 năm ngày thành lập Đảng Cộng sản Việt Nam và chuẩn bị đón Tết Nguyên đán Giáp Thìn 2024.
Vào sáng ngày hôm nay, đoàn công tác của Đảng ủy Công an Trung ương do Trung tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an.
Cùng các thành viên đã dâng hương dâng hoa viếng anh linh các anh hùng liệt sĩ tại nghĩa trang liệt sĩ quốc gia Vị Xuyên.
Và thăm tặng quà Tết các đơn vị trên địa bàn xã Lao Trải, Xín Trải, huyện Vị Xuyên, tỉnh Hà Giang.
Trước tượng đài Tổ quốc ghi công tại Nghĩa trang Liệt sĩ Quốc gia Vị Xuyên, với lòng tôn kính biết ơn.
Đoàn đại biểu đã dâng hương, dâng hoa tưởng niệm tri ân các anh hùng liệt sĩ đã anh dũng hy sinh để bảo vệ nền độc lập tự do của dân tộc.
Vì hạnh phúc của nhân dân và toàn vẹn lãnh thổ quốc gia.
Tại các nơi đến thăm, tặng quà Tết, Thứ trưởng Nguyễn Văn Long cùng đoàn công tác đã nghe báo cáo về công tác đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Phát biểu chúc Tết, động viên các đơn vị, Thứ trưởng Nguyễn Văn Long đề nghị Công an xã Lao Chải, Sín Chải thực hiện nghiêm nghị quyết 12 của Bộ Chính trị về xây dựng lực lượng công an nhân dân thực sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới, bố trí quỹ đất xây dựng trụ sở, bố trí số lượng công an xã đúng quy định của Bộ Công an, thực hiện nghiêm túc, hiệu quả các kết luận của Bộ trưởng Bộ Công an, triển khai đồng bộ, linh hoạt các giải pháp bảo đảm an ninh trật tự, phối hợp.
Với các lực lượng, nhất là lực lượng bộ đội biên phòng để nắm chắc tình hình, giải quyết tốt các vấn đề ngay tại cơ sở và trên tuyến biên giới, không để xảy ra vấn đề phức tạp trong nhân dân, chú trọng xây dựng thế trận quốc phòng toàn dân, an ninh nhân dân để phục vụ phát triển kinh tế xã hội. Thực hiện cao điểm phòng chống tội phạm dịp trước, trong và sau Tết Nguyên đán Giáp Thìn năm 2024, chăm lo chế độ cho cán bộ chiến sĩ, nhân dân để đảm bảo mọi người, mọi nhà đều được đón Tết, giữ vững tác phong, hình ảnh người công an nhân dân gần gũi, sâu sát cơ sở, đồng thời.
Mong muốn tỉnh Hà Giang tiếp tục quan tâm để lực lượng công an thực sự là lực lượng tinh nhuệ, chính quy, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới. Tiếp sau đây xin mời quý vị và các bạn điểm lại.

Ngày 29 tháng 1 tại thành phố Hồ Chí Minh, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an chủ trì buổi gặp mặt chúc Tết cán bộ công an cấp cao nghỉ hưu nhân dịp Tết Nguyên đán Giáp Thìn 2024.
Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an luôn trân trọng những ý kiến đóng góp của các đồng chí công an lão thành đối với sự nghiệp bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội.
Mong tiếp tục nhận được ý kiến quý báu của các đồng chí để lực lượng công an nhân dân ngày càng trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Ngày 2 tháng 2 tại Hà Nội, Bộ Công an và Nhà xuất bản Chính trị Quốc gia Sự thật phối hợp tổ chức lễ giới thiệu cuốn sách Đổi mới phương thức lãnh đạo của Đảng đối với Công an Nhân dân.
Đáp ứng yêu cầu xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Cuốn sách do Đại tướng, Giáo sư Tiến sĩ.
Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an làm chủ biên.
Cuốn sách khẳng định sự nhất quán quan điểm, chủ trương chỉ đạo của Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an.
Đó là công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng công an nhân dân là nhiệm vụ then chốt hàng đầu.
Có ý nghĩa quyết định đối với việc thực hiện thắng lợi sự nghiệp bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội.
Công tác xây dựng công an xã thị trấn được quan tâm đẩy mạnh toàn diện.
Các mặt công tác bảo đảm an ninh trật tự của công an xã, thị trấn có sự chuyển biến rõ nét theo hướng chuyên nghiệp hơn, toàn diện hơn.
Khẳng định này được Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an nhấn mạnh.
Tại hội nghị đánh giá tiến độ thực hiện mục tiêu trong nghị quyết số 12 ngày 25 tháng 7 năm 2022 của Đảng ủy Công an Trung ương.
Về tiếp tục đẩy mạnh xây dựng công an xã thị trấn đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới vừa diễn ra tại Hà Nội.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị công an các đơn vị địa phương phải quyết liệt thực hiện các mục tiêu chưa hoàn thành trên tinh thần khẩn trương, chặt chẽ, thực chất, hiệu quả.
Kiên quyết ngăn chặn, đẩy lùi, xử lý nghiêm cán bộ đảng viên suy thoái về chính trị tư tưởng đạo đức lối sống.
Biểu hiện tự diễn biến tự chuyển hóa, nâng cao chất lượng sinh hoạt của các cấp ủy trong Công an Nhân dân, thực hiện hiệu quả mô hình tri bộ 4 tốt, đảng bộ cơ sở 4 tốt.
Đây là một trong những nhiệm vụ được Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an, Phó trưởng Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng tiêu cực, trưởng Ban.
Đạo phòng chống tham nhũng tiêu cực, lãng phí, Bộ Công an nhấn mạnh tại hội nghị trực tuyến tổng kết công tác năm 2023 và triển khai kế hoạch công tác năm 2024 của Ban Chỉ đạo phòng chống tham nhũng tiêu cực, lãng phí Bộ Công an tổ chức vào ngày 2 tháng 2 tại Hà Nội.
Ngày 30 tháng 1, đoàn công tác do Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn đã đến thăm và tặng hơn 400 phần quà Tết cho nhân dân và cán bộ chiến sĩ.
Tỉnh Sơn La nhân dịp Tết Nguyên đán Giáp Thìn năm 2024, tặng Trung tâm Y tế huyện Phù Yên một xe cứu thương trị giá trên 1,2 tỷ đồng.
Bộ trưởng Tô Lâm cũng đã tới thăm tặng quà cán bộ chiến sĩ trạm cảnh sát giao thông Tân Lăng thuộc đội cảnh sát giao thông số 2, phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Sơn La.
Đóng quân trên địa bàn huyện Phù Yên và trồng cây lưu niệm tại trụ sở Công an huyện Phù Yên. Ngày 30 tháng 1, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã dự lễ khánh thành trụ sở làm việc Công an xã Nghĩa Trụ, huyện Văn Giang, tỉnh Hưng Yên.
Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, việc đầu tư xây dựng trụ sở làm việc Công an xã Nghĩa Trụ thể hiện sự quyết tâm của Bộ Công an.
Sự tâm huyết, trách nhiệm của cấp ủy chính quyền các cấp, sự quyết liệt chủ động của Đảng ủy, Ban Giám đốc Công an tỉnh Hưng Yên.
trong thực hiện nghị quyết số mười hai của bộ chính trị về xây dựng trụ sở làm việc công an xã nghĩa trụ
Lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Thưa quý vị và các bạn, chỉ còn vài ngày nữa là bắt đầu đến kỳ nghỉ Tết Nguyên đán Giáp Thìn 2024.
Và trên khắp nẻo đường, người dân bắt đầu di chuyển dần về quê ăn Tết sau một năm vất vả làm việc.
Và để giúp đỡ cũng như đồng hành cùng với người dân khi tham gia giao thông được an toàn và thông suốt.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Tuyên Quang đã phối hợp với công an huyện Yên Sơn.
Công ty xăng dầu Tuyên Quang tổ chức chương trình tiếp sức đồng hành với người tham gia giao thông về quê an toàn, đón Tết bình an bên gia đình.
Những ngày giáp Tết, dòng người hối hả về quê để sum họp với gia đình.
Thấp thoáng trên đường là bóng dáng những chiến sĩ áo vàng, tận tình trao tặng những chai nước mát, những đồ ăn nhẹ.
Những phần quà miễn phí, hàng chục chiếc mũ bảo hiểm.
Nhiều bình nhớt xe máy cũng được những chiến sĩ cảnh sát giao thông hỗ trợ miễn phí nhằm tiếp sức cho người dân trên đoạn đường về nhà đón Tết.
Rất là bất ngờ khi mình đi làm về thì qua địa phận Tuyên Quang thì gặp được các đồng chí cảnh sát giao thông.
Mọi người thì mình được tặng nước, tặng dầu xe miễn phí.
Cái này thực sự là mình rất là cảm động và rất là cảm ơn các anh công an và toàn bộ.
Lực lượng cảnh sát giao thông và tất cả mọi người đã giúp đỡ chúng tôi về đến nhà đón một cái Tết vui vẻ bên gia đình. Xin cảm ơn ạ.
Không chỉ tặng quà miễn phí, lực lượng cảnh sát giao thông còn tuyên truyền phổ biến pháp luật về trật tự an toàn giao thông.
Để người dân tham gia giao thông đảm bảo an toàn và chấp hành đúng luật giao thông đường bộ, góp phần bảo đảm cho người dân vui xuân đón Tết an toàn.
Di chuyển từ Bình Dương về đến Tuyên Quang thì gặp các đồng chí cảnh sát giao thông.
Thì có thay dầu này, cho nước, cho quà. Cảm ơn rất nhiều.
Mục đích của cái chương trình này thì nhằm phát huy cái tinh thần xung kích, sáng tạo của tuổi trẻ lực lượng cảnh sát giao thông.
Trong việc hỗ trợ giúp đỡ bà con nhân dân trở về quê đón Tết và trở về nơi làm việc.
Ngoài ra thì cũng thông qua cái hoạt động này thì cũng nhằm tuyên truyền phổ biến giáo dục pháp luật về trật tự an toàn giao thông.
Cho bà con nhân dân để đảm bảo bà con nhân dân được lưu thông ở trên.
Các tuyến đường giao thông được đảm bảo an toàn, thông suốt.
Ngoài ra thì cũng góp phần đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Đường về nhà bỗng trở nên gần hơn, tình người ấm áp đã xua tan cái rét buốt cuối đông.
Mang đến một mùa xuân ấm áp, yên vui và tràn ngập tình yêu thương.
Vừa qua, Tòa án Nhân dân quận 4 thành phố Hồ Chí Minh mở phiên tòa xét xử bị cáo Ngô Văn Lào sinh năm 1981, ngụ tại tỉnh Trà Vinh.
Về tội chống người thi hành công vụ.
Trước đó, tổ tuần tra kiểm soát giao thông công an quận 4 đang làm nhiệm vụ tại giao lộ Bến Vân Đồn, Khánh Hội.
Phát hiện Lào điều khiển xe mô tô biển số 79N2 34468, phía sau chở Vũ Sĩ Tiến có nghi vấn sử dụng rượu bia nên dừng xe kiểm tra.
Kết quả đo nồng độ cồn đối với Lào là 0,97 mg trên lít.
Vi phạm quy định về nồng độ cồn nên tổ công tác đưa xe đến khu vực kế bên tiến hành lập biên bản.
Tuy nhiên Lào không ký vào biên bản mà còn hung hăng la lối, lớn tiếng cự cãi nhục mạ các đồng chí trong tổ công tác.
Khi tổ công tác giải thích hành vi vi phạm, Lào lao vào nắm cổ áo, dùng tay đánh vào mặt một đồng chí trong tổ công tác.
Khiến đồng chí này bị trầy xước ở vùng trán, vùng mũi, bị rơi bản tên, rơi máy ghi hình đang đeo.
Tổ công tác buộc phải khống chế Lào đưa về trụ sở công an phường 2 quận 4, lập biên bản bắt người phạm tội quả tang.
Tại phiên tòa, Lào thành khẩn khai nhận hành vi phạm tội, nhận thức rõ sai phạm đã gây ra.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt Ngô Văn Lào mức án 1 năm tù giam về tội chống người thi hành công vụ.
Đã có hành vi sai trái mà còn hành xử mất kiểm soát, khiến cho tội càng thêm tội.
Mong rằng bản án thích đáng này sẽ là hồi chuông cảnh báo răn đe cho những người có ý thức xem thường pháp luật.
Công an huyện Đô Lương, tỉnh Nghệ An chủ trì phối hợp với các đơn vị liên quan vừa phá thành công chuyên án.
Và bắt giữ hai đối tượng mua bán tàng trữ 130 kg pháo nổ trái phép.
Hai đối tượng bị bắt giữ gồm Phan Thị Huệ sinh năm 1980 và Phan Thị Thu Hường sinh năm 1984.
Đều trú tại xã Trung Sơn, huyện Đô Lương, tỉnh Nghệ An.
Lực lượng chức năng đã thu giữ gần 130 kg pháo nổ loại 36 và 49 quả.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận lợi dụng nhu cầu về.
Pháo của người dân trong dịp cuối năm tăng cao nên đã tìm mua pháo về để cất giấu và bán lại nhằm thu lời bất chính.
Phan Thị Huệ và Phan Thị Thu Hường hoạt động rất tinh vi, thường xuyên thay đổi số điện thoại, địa điểm.
Cách thức giao hàng để tránh sự phát hiện của cơ quan chức năng.
Và hiện cơ quan công an đang tạm giữ hình sự các đối tượng để tiếp tục đấu tranh mở rộng chuyên án.
Với mật độ giao thông tăng cao đột biến trong thời điểm trước, trong Tết Nguyên đán và các lễ hội xuân 2024.
Sẽ kéo theo nguy cơ mất trật tự an toàn giao thông.
Và vừa qua, Thủ tướng Chính phủ đã có công điện yêu cầu các bộ ngành địa phương triển khai các giải pháp phòng ngừa tai nạn giao thông.
Và giữ gìn trật tự an toàn giao thông, phục vụ nhân dân cả nước đón Tết.
Trong những ngày vừa qua, lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Đắk Lắk đã liên tục tuần tra kiểm soát.
Và có những biện pháp nhằm đảm bảo sự bình yên của người dân trên mọi tuyến đường.
Kiểm tra giấy phép lái xe, kiểm tra nồng độ cồn, kiểm tra vận tải hành khách và hàng hóa.
Tất cả những yêu cầu bắt buộc khi tham gia giao thông đang được lực lượng chức năng tỉnh Đắk Lắk tăng cường kiểm tra xử lý trong những ngày giáp Tết.
Nhờ mấy chú cảnh sát giao thông kiểm tra hành trình này kia đồ đó để đảm bảo an toàn quý hành khách đi trên tuyến đường của mình luôn về ăn Tết luôn được bình an.
Thực hiện đợt cao điểm đảm bảo trật tự an toàn giao thông trước.
Trong và sau Tết Nguyên đán, Cảnh sát giao thông Công an tỉnh Đắk Lắk đã xây dựng kế hoạch cụ thể, thường xuyên thay đổi phương thức, khung giờ tuần tra kiểm soát.
Đặc biệt trên các tuyến quốc lộ phức tạp, điểm đen tai nạn giao thông nhằm đảm bảo tốt trật tự an toàn giao thông cũng như đấu tranh với các loại tội phạm hoạt động trên các cung đường.

đặc biệt trên các tuyến quốc lộ phức tạp điểm đen tai nạn giao thông nhằm đảm bảo tốt trật tự an toàn giao thông cũng như đấu tranh với các loại tội phạm hoạt động trên các cung đường